Ngày 7 tháng 12, các hoạt động của Tuần Văn hóa Du lịch tỉnh Hòa Bình năm 2000.
Tiếp tục diễn ra với các sự kiện Liên hoan ảnh nghệ thuật Hòa bình đất nước con người.
Hay Liên hoan ẩm thực và trình diễn nghề truyền thống tỉnh Hòa Bình năm 2015.
Và qua đó xác lập kỷ lục mâm cỗ lá đặc sắc nhất Việt Nam.
Liên hoan ẩm thực và trình diễn nghề truyền thống tỉnh Hòa Bình năm hai nghìn mười chín.
Có sự tham gia của các gian hàng thi ẩm thực và trưng bày của 11 huyện thành phố.
Mười làng nghề tiêu biểu của tỉnh Hòa Bình và một số doanh nghiệp tổ chức thực hiện chế biến.
Trình diễn các món ăn đặc sắc của dân tộc trong tỉnh, đồng thời tăng cường liên kết.
Thu hút đầu tư phát triển du lịch, duy trì bảo tồn và phát huy các làng nghề truyền thống.
Nâng cao trình độ tay nghề của đội ngũ đầu bếp của các nghệ nhân, khách sạn, nhà hàng trong toàn tỉnh. Chúng tôi lấy ý tưởng từ 6 dân tộc sinh sống tại tỉnh Hòa Bình. Mường là chiếm 62%, Kinh và các dân tộc khác. Khi các